Sở Y tế Hà Nội cho biết tính từ 18 h ngày hôm qua đến 6 giờ sáng nay.
Thành phố ghi nhận thêm 17 ca mắc covid mười chín liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Và đều nằm trong khu vực phong tỏa.
Cụ thể, Hoàn Kiếm ghi nhận 10 ca, Hà Đông 2, Sóc Sơn 2, Quốc Oai 1, Thanh Oai 1 và Thanh Trì 1.
Như vậy là từ ngày 30 tháng 9 đến nay, chùm ca bệnh mới này đã ghi nhận tổng cộng là 20 ca nhiễm.
Còn theo số liệu thống kê trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 chiều qua đưa ra cho thấy.
Ngày 1 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 6.941 ca trong nước, giảm gần 1.000 ca so với ngày trước đó.
Trong khi đó, ngày hôm qua cũng đã ghi nhận kỷ lục mới về số bệnh nhân được điều trị khỏi là hơn 27.500 người.